Thấm thía thì hiểu sâu về cái ý nghĩa của cái cuộc vận động này.
Và tôi cũng thấy rằng mình làm cái đó càng ngày càng thấy được cái chính sách của Đảng, của nhà nước của mình.
Đúng là nhà nước là nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Cho nên là chăm lo cho cái đời sống của bà con như thế, bà con càng tin tưởng ở chính quyền, tin tưởng ở đảng mình.
Với phương châm cho cần câu để người dân tự lo đi câu cá.
Nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều cách làm sáng tạo để giúp đỡ hộ nghèo có vốn làm ăn và thoát nghèo bền vững.
Như mô hình tổ tương trợ vốn không lãi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Lý Nhân, huyện Cần Giờ.
Thoát nghèo nhờ rau húng đuổi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn.
Giúp bò giống giảm nghèo bền vững.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi, hỗ trợ cho vay vốn không lấy lãi, phường 15, quận 10, v.v.